Mở trang sách Sáng tương lai là tên gọi của Hội sách Thiếu nhi năm 2019 được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng và đặc biệt là đối với các em thiếu nhi.
Đây là lần đầu tiên Hội sách Thiếu nhi Tp Hcm được tổ chức với mong muốn tìm kiếm và phát triển những ý tưởng hay.
Về mô hình đọc sách để cùng chia sẻ rộng rãi cho các địa phương trên địa bàn thành phố.
Hội sách cũng là hành động thiết thực cho việc phát triển văn hóa đọc.
Bắt đầu từ việc hình thành thói quen đọc sách cho các em thiếu nhi.
Góp phần xây dựng xã hội học tập qua việc phát triển phong trào đọc sách.
Và khuyến khích thói quen đọc sách của thế hệ trẻ từ gia đình, nhà trường và xã hội.
Tham gia hội sách, các phụ huynh và các em thiếu nhi có những trải nghiệm thú vị như hóa thân cùng sách.
Kể và bình luận sách. Đặc biệt còn có hoạt động sách đổi sách nhằm khuyến khích các bé chia sẻ kiến thức với mọi người.
Và có thêm kiến thức mới.